Tiếp tục kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, chiều nay Quốc hội tiến hành thảo luận tại tổ về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Theo đó, đa số các ý kiến của các đại biểu đều nhất trí với sự cần thiết phải ban hành luật này.
Đại biểu Hoàng Bình Quân bày tỏ sự băn khoăn khi luật giáo dục đại học mới ra đời được 5 năm đã phải sửa.
Trong khi chưa có báo cáo đánh giá đúc kết từ thực tiễn thực hiện luật giáo dục đại học.
Tôi đề nghị là dù có mất thời gian thì những cái thứ đó cũng phải đánh giá cho nó đến nơi đến chốn.
Để nó có một cái cơ sở thực tiễn thì hãy làm.
Vội nhưng mà dù phải có chạy đua với thời gian nhưng mà cũng không nên quá vội vàng mà kém cái sự chắc chắn.
Ở đâu chứ đối với lĩnh vực giáo dục này ấy, là đụng đến con người, đụng đến đào tạo con người.
Cho nên.
Cái hệ lụy nó lớn lắm.
Thẳng thắn nêu thực trạng thời gian qua, đại biểu Nguyễn Thị Thu Dung cho rằng.
Đầu vào ngành sư phạm chưa có sự chọn lọc, sinh viên sư phạm thì thừa nhiều.
Ở các khu công nghiệp thì là rất nhiều sinh viên sư phạm học đại học ra.
Nhưng mà bây giờ phải giấu bằng đi để mà làm công nhân.
Thế mà bây giờ nếu thay đổi là sau khi tốt nghiệp, nếu công tác trong ngành giáo dục đủ thời gian.
Quy định thì sẽ không phải trả cái khoản vay tín dụng sư phạm.
Thì những cái người mà người ta tốt nghiệp sư phạm ra.
Người ta muốn có cái nhu cầu thi vào làm giáo viên nhưng mà mình không đủ với công việc thì như thế nào?
thì như thế nào
Điều 54 chúng ta quy định về cái chức danh nghề nghiệp là giáo sư, phó giáo sư.
Thì ở đây có vẻ như là nó còn có cái sự không thống nhất giữa quy định của luật giáo dục với lại luật giáo dục đại học với lại luật cán bộ công chức.
Thế thì cái chỗ này cũng cần phải xem rõ hơn.
Giữa cái chức danh nghề nghiệp với lại cái hàm cấp của giảng viên là đã có sự thống nhất hay chưa?
Theo các đại biểu, dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học còn thiếu một nội dung rất quan trọng.
Đó là tự học của công nhân.
Ban soạn thảo không nên xây dựng dự án luật trong khuôn khổ của nhà trường.
Mà phải mở rộng ra toàn xã hội để tạo điều kiện cho mọi đối tượng tham gia vào giáo dục đại học bằng nhiều hình thức khác nhau.
Ví dụ như đào tạo từ xa.